Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành văn bản hỏa tốc triển khai cách ly F1 tại nhà trên toàn tỉnh.
Theo đó, sau khi triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà ở 4 huyện, thành phố.
Bao gồm Long Khánh, Biên Hòa, Vĩnh Cửu, Trảng Bom.
Tiếp tục nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh nhằm giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung.
Giảm nguy cơ lây nhiễm chéo trong cơ sở cách ly tập trung.
Đối tượng cách ly tại nhà là những người tiếp xúc gần với ca bệnh xác định gọi là F1.
Người ở cùng nhà với F1 được cách ly cùng với F1 tại nhà.
Người trực tiếp chăm sóc, hỗ trợ F1 và những người đang cách ly tập trung đủ 7 ngày.
Có kết quả xét nghiệm real time PCR vào ngày thứ bảy âm tính với SARS-CoV-2.
Có nguyện vọng được chuyển cách ly tại nhà.
Thời gian cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú là 14 ngày liên tục kể từ ngày bắt đầu cách ly.
Riêng người đã được cách ly tập trung đủ 7 ngày thì tiếp tục cách ly tại nhà cho đến khi đủ 14 ngày.
Sau thời gian cách ly, các trường hợp trên tiếp tục được.
Theo dõi sức khỏe thêm 14 ngày.
Bên cạnh đó, văn bản cũng nêu rõ những yêu cầu đối với F1 cách ly tại nhà.
Như phải có nhà ở riêng lẻ, căn hộ trong khu tập thể hoặc trung cư phải có phòng riêng.
Tách biệt với sinh hoạt của gia đình.
Trước nhà F1 có biển địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Người được cách ly tại nhà phải làm cam kết không rời khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không tiếp xúc với động vật nuôi trong nhà.
Trong 14 ngày cách ly phải lấy mẫu xét nghiệm ít nhất 3 lần.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao quyền cho Ủy ban nhân dân các xã phường.
Ra quyết định cách ly y tế tại nhà đối với F1.
Đồng thời quản lý giám sát các trường hợp cách ly tại nhà.